Chỉ còn khoảng một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Trong những ngày này, tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Các nhà vườn trồng hoa địa lan đang tất bật hơn bao giờ hết.
Trên những con đường của thành phố đã tấp nập không khí mua bán hoa, cây cảnh.
Chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Dọc các con đường như Trần Hưng Đạo, Hùng Vương, Quang Trung, thành phố Đà Lạt.
Chủ các vườn hoa đã hối hả đưa địa lan ra trưng bày.
Đến đây, người chơi hoa thỏa thích lựa chọn số lượng, chủng loại cũng như màu sắc.
Năm nay, thời tiết khá thuận lợi nên hầu hết các giống hoa phục vụ cho thị trường Tết sinh trưởng và phát triển tốt.
Hoa đẹp, số lượng dồi dào, đủ cung cấp cho thị trường.
Theo chủ cơ sở địa lan Lộc Minh cho biết.
Năm nay vườn lan đã đưa ra thị trường khoảng 1.500 cành hoa các loại.
Tuy mới đưa ra trưng bày được vài ngày.
Nhưng đã có nhiều khách hàng đến đặt mua làm quà biếu tặng hay trang trí cho gia đình.
Các loại hoa lan, địa lan để chưng Tết thì nó có nhiều hơn so với năm trước.
Giá cả của năm nay so với năm ngoái thì nó cũng không tăng bao nhiêu hết.
Các loại hoa mà người ta ưa chuộng giống như là ở đây là vầng trăng xanh, hoàng hậu.
Một số loại lan như lan xanh người ta rất là thích.
Cũng có người người ta lại thích lan vàng, lan cam.
Theo các nhà vườn trồng hoa lan cho biết.
Giá hoa lan năm nay không tăng so với năm trước.
Giao động từ 250.000 đồng đến 800.000 đồng một cành.
Cụ thể, địa lan hoàng hậu vàng và xanh giá 800.000 đồng một cành.
Cam lửa, xanh bơ có giá 400.000 đồng một cành.
Lan vàng SJC có giá 600.000 đồng một cành.
Những ngày Tết là tôi nhất là thích chơi cái hoa này.
Chất lượng hoa này chơi nhất là bền.
Nếu mà mình về chăm sóc nó là chơi được khoảng từ 2 tháng rưỡi 3 tháng.
Năm là năm nào tôi cũng chơi cái nan này.
Nhưng mà bữa nay là nó rẻ rồi, còn trước là tôi đặt là 1,7 triệu đến 1,5 triệu một cành.
Hiện nay, thành phố Đà Lạt có trên 35 hectare diện tích trồng hoa lan.
Với sản lượng khoảng 400.000 cành hoa các loại.
Tăng 10% so với năm trước, đáp ứng nhu cầu cho người chơi hoa lựa chọn.